Tại Indonesia, thông qua hướng dẫn viên tự do Lê Văn Tiến.
Những tưởng đây sẽ là chuyến trải nghiệm tuyệt vời cho các thành viên trong nhóm.
bạn ấy nói là cái tim này bị delay tới ngày hôm sau nên tụi mình quá là bực mình luôn
tụi mình mới nói là tại sao là như vậy

trong cái đó năm người tụi mình đi trước là tụi mình không có tiền không biết tiếng không biết một cái gì hết

Tụi mình đổi tiền qua bên Bali, tại vì bạn ấy nói bạn ấy đổi giá nó sẽ rẻ hơn, cho nên nó là tụi mình đổi bạn ấy nữa, cho nên đâu đó là 10 người tụi mình là gần hơn 200 triệu. Đó, đến khi ra sân bay á, ra sân bay gặp bạn ấy nha mọi người, đến ra sân bay vẫn còn gặp bạn đó nha, vẫn gặp bạn ấy vẫn trao đổi giống như chưa có chuyện gì xảy ra.
Thì bạn ấy nói với team tụi mình là team bạn 10 người á thì là 10 người sẽ 5 người đi trước, còn 5 người bị delay, 5 người bị delay cái có vé ra phía sau, sau 1 giờ sau sẽ bay sau qua bên sau mọi người, mọi người đi trước thì mọi
Thì bạn ấy nói là ừ, cái chuyến bay này bị delay thêm 2 tiếng nữa và tụi mình vẫn chờ. Và sau đó thì bạn ấy nói là cái tin này á là bị delay tới ngày hôm sau, nên tụi mình quá là bực mình luôn. Tụi mình mới nói á là tại sao lại như vậy.
thì chưa thấy bạn ấy tìm được cách nào giải quyết hết
Sim rồi bạn ấy đã chuẩn bị tiền hết cho tụi mình, tụi mình không đem theo một cái gì hết. Điện thoại chửi lắm luôn á thì mới trả được 60 triệu, tới giờ này là còn 105 triệu cộng với tiền đổi của tụi mình nữa thì chưa thấy bạn ấy tìm được cách nào giải quyết hết. Sau khi cái chuyến đi tour về thì tôi mới biết là không chỉ có một mình tôi là người bị hại.
Mà còn rất là nhiều các anh chị khác cũng bị tương tự với cách thức rất là đơn giản như sau.
Trước khi đi tour thì bạn Tín này sẽ tư vấn rất là nhiệt tình.
Và sau đó sẽ cho khách hàng chuyển khoản đầy đủ 100% giá trị tour cho bạn ấy.
Bước thứ hai là bạn Tín sẽ dụ khách hàng đổi một khoản tiền từ 3 đến 5 triệu tiền ngoại tệ.
Để qua đó có tiền sử dụng ở bên đó.
Nhưng mà khi qua đến bên đó thì bạn ấy.
Sẽ dùng mọi cách để không có đưa cái số tiền đó cho khách hàng.
Và chỉ đưa rất là ít thôi.
Và bạn ấy sẽ cố tình giữ cái số tiền đổi đó lại.
Với nhiều lý do khác nhau.
Rồi thêm một cái thứ ba nữa.
Đó là trong quá trình đi tour.
Thì bạn ấy sẽ tìm mọi cách để mượn tiền thêm của khách hàng.
Và mượn mỗi người thêm vài triệu.
Đến cái ngày cuối cùng chuẩn bị đi về.
Thì bạn ấy lại báo với khách hàng là.
Không có khả năng mua vé máy bay về cho khách hàng.
Và nhờ khách hàng là tự mua vé máy bay về.
Rồi bạn ấy sẽ ký một cái giấy nợ.
Cái cách này đã lặp đi lặp lại rất là nhiều đoàn khách.
Chứ không phải là chỉ có một đòn.
Để tìm hiểu rõ hơn về trường hợp của hướng dẫn viên này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với đại diện Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Về nội dung này thì Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam đã giao cho.
Đơn vị quản lý là chuyên môn và rà soát trên hệ thống.
Thấy rằng là chưa cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch quốc tế cho Lê Văn Tiến.
Với số chứng minh nhân dân như vậy.
Chưa có thẻ hướng dẫn viên du lịch quốc tế.
Về nguyên tắc là không được thực hiện việc đưa khách đi ra nước ngoài.
Để làm nhiệm vụ hướng dẫn viên.
Trên cơ sở pháp luật, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho rằng.
Nhìn nhận ở góc độ pháp lý, quan hệ dân sự giữa các khách hàng, giữa người dân.
Với cái cá nhân mà nhận tiền này.
Thì rõ ràng cái quan hệ dân sự này là không hợp pháp. Một.
Không có chứng chỉ, không đăng ký kinh doanh.
Thì không được phép bán tour du lịch.
Chính vì vậy là cái quan hệ này ngay từ đầu đã bất hợp pháp rồi.
Sau khi nhận tiền đó lại sử dụng tiền vào mục đích bất hợp pháp.
Hoặc là gian dối hoặc là bỏ trốn để trốn tránh cái nghĩa vụ.
Hoặc là gian dối ngay từ đầu khi nhận tiền không trả lại.
Thì sẽ có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoặc là tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bởi vậy là trong vụ việc này thì các khách hàng bị bỏ rơi.
Bị xâm phạm đến quyền lợi.
Có quyền làm đơn trình báo sự việc với cơ quan điều tra để được xem xét làm rõ.
Thực tế, trong khoảng 3 năm trở lại đây.
Các hành vi lừa đảo liên quan đến lĩnh vực du lịch đang có dấu hiệu nở rộ.
Đặc biệt là trong mùa cao điểm du lịch.
Chính vì vậy mà mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Thường xuyên cập nhật thông tin về các chiêu trò, thủ đoạn của các đối tượng.
Nhóm đối tượng lừa đảo.
Đồng thời, trước mỗi chuyến đi,
Cần tìm hiểu thật kỹ thông tin về sản phẩm, đơn vị tổ chức.
Giấy phép kinh doanh, giấy phép hành nghề của hướng dẫn viên.
Từ đó đưa ra lựa chọn sáng suốt.
Bảo đảm cho chuyến đi được an toàn, vui vẻ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc trên.
Thì tính đến thời điểm hiện tại.
Chúng tôi đã ghi nhận phản ánh của hơn 40 người dân.
Với tổng số tiền bị Lê Văn Tiến nợ lên đến gần 600 triệu đồng.
Chúng tôi đã hướng dẫn các bị hại đến cơ quan chức năng trình báo.
Và sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin.
Liên quan trong các kỳ phát sóng tiếp theo.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đến đây là hết.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong khung giờ này ngày mai.